Thưa quý vị, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn đang là một xu hướng tất yếu trên thế giới và cả ở Việt Nam.
Để đáp ứng nguồn vốn cho nhu cầu kinh tế xanh, nguồn vốn của các tổ chức tín dụng đóng vai trò rất quan trọng.
Trong những năm gần đây, nhận thức được vai trò, trách nhiệm của mình, các tổ chức tín dụng đã tích cực đẩy mạnh hoạt động tín dụng xanh.
trong những năm gần đây nhận thức được vai trò trách nhiệm của mình các tổ chức tiến dụng đã tích cực đẩy mạnh hoạt động tiến dụng
trong những năm gần đây nhận thức được vai trò trách nhiệm của mình các tổ chức tiến dụng đã tích cực đẩy mạnh hoạt động
trong những năm gần đây nhận thức được vai trò trách nhiệm của mình các tổ chức tiến dụng